Các cơ sở y tế của những tỉnh chịu ảnh hưởng bởi mưa lũ thời gian này gặp rất là nhiều khó khăn.
Chính vì thế, Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc bộ.
Lập tức chi viện và hỗ trợ y tế cho các tỉnh thành miền Trung.
Bộ Y tế đã xuất cấp 4,2 triệu viên sát khuẩn nước cho Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Như Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Mỗi tỉnh sẽ được cấp 700.000 viên sát khuẩn nước từ kho hàng phòng chống thiên tai của Bộ Y tế tại Đà Nẵng.
Về khám chữa bệnh, Bộ yêu cầu các bệnh viện tuyến trên chi viện hỗ trợ cho vùng lũ.
Cụ thể, Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ tỉnh Hà Tĩnh, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Hỗ trợ tỉnh Quảng Bình, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức hỗ trợ tỉnh Quảng Trị.
Các bệnh viện sẽ duy trì lực lượng, dự trữ vật tư, phương tiện, sẵn sàng tham gia ứng phó.
Với thiên tai và cứu nạn tại các địa phương.
Bộ Y tế cũng phân công Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Viện Pasteur Nha Trang tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh tại các tỉnh miền Trung.